Địa bàn toàn thành phố. Chợ dân sinh là một trong những nơi dễ lây lan dịch bệnh.
Khi vừa qua, chợ đầu mối phía Nam đã phong tỏa do xuất hiện ca nhiễm covid mười chín.
Chính vì vậy, các chợ dân sinh và chợ đầu mối đã tăng cường các biện pháp phòng dịch.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Cũng như duy trì hoạt động mua bán các thực phẩm thiết yếu phục vụ nhu cầu của người dân.
Để giảm thiểu tối đa lượng người đi chợ, hạn chế tập trung đông người.
Quận Tây Hồ, Hà Nội đã triển khai cấp phiếu đi chợ theo giờ.
Cho người dân và theo ngày chẵn lẻ.
Chợ Nhật Tân là đơn vị đầu tiên triển khai phát phiếu đi chợ cho người dân.
Theo đó, mỗi hộ dân được nhận phiếu đi chợ trong 15 ngày giãn cách xã hội.
Trên phiếu ghi rõ họ tên, đại diện hộ gia đình, địa chỉ.
Mỗi tuần mỗi hộ có thể đi chợ 4 lần.
Luân phiên vào một khung giờ nhất định theo ngày chẵn hoặc lẻ và chủ nhật.
Theo chỉ thị của Ủy ban nhân dân thành phố thì cái việc là phát thẻ đi chợ này sẽ làm giãn cách cái thời gian đi chợ của nhân dân.
Giảm thiểu cái việc tập trung đông người ở tại khu vực chợ để nhằm cái việc mà cũng để truy vết các cái việc dịch bệnh nó được tốt hơn.
Theo ban quản lý chợ, thì việc làm này của chính quyền đã nhận được sự ủng hộ của các hộ dân.
Bởi hơn ai hết, mỗi người dân đều nhận thấy những nguy cơ đối với chính bản thân mình và gia đình.
Nếu người dân không đồng lòng cùng chính quyền.
Để đẩy lùi dịch bệnh. Trong cái tình hình dịch bệnh phức tạp như hiện nay ấy, thì tôi nghĩ đây là một cái biện pháp hiệu quả và thiết yếu, rất là cần thiết.
Thực ra thì cái nhu cầu nhu yếu phẩm trong mùa dịch này thì cũng là cao.
Nhưng mà để đảm bảo an toàn thì là Ủy ban nhân dân phường với các cái lãnh đạo ở trên thành phố ấy thì là đã ra cái biện pháp đi chợ như này 3 ngày một lần ấy.
Giãn cách mà cũng là đảm bảo cho mọi người.
Tháng 7 năm 2021.
Tại nhiều chợ dân sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội, biển báo thông điệp 5K cùng những lọ nước sát khuẩn có mặt ở đầu các lối ra vào các chợ.
Người vào chợ mua hàng được kiểm soát thân nhiệt, nghe nhắc về giữ khoảng cách phòng dịch.
Nhận thấy những hiệu quả từ mô hình phát phiếu đi chợ cho người dân, thành phố Hà Nội đang nghiên cứu triển khai hoạt động này trên toàn thành phố.
Dù chưa triển khai hoạt động đi chợ theo ngày để đảm bảo khoảng cách an toàn cho người dân.
Các tiểu thương ở chợ Bách Khoa đã tự trang bị những tấm chắn ni lông trong suốt để phòng dịch khi bán hàng.
Theo những tiểu thương ở đây, tấm chắn này không chỉ ngăn giữa tiểu thương với người mua, mà giữa tiểu thương với tiểu thương cũng không thể tiếp xúc gần. Dịch bùng phát lần thứ tư, từ tất cả là đồng tình bắt đầu là bàn cái này, thế là bàn với chúng tôi là chúng tôi mua về chắn, nói chung là rất chi là an toàn. Dịch rất rất chi là nguy hiểm, mà mình phải có ý thức để phòng cả mình mà phòng cả những người mua. Thay vì
các tiểu thương ở đây tấm chắn này không chỉ ngăn giữa tiểu thương với người mua mà giữa tiểu thương với người mua mà giữa tiểu thương với người mua mà giữa tiểu thương với người mua mà giữa tiểu thương với người mua mà giữa tiểu thương với người mua mà giữa tiểu thương với người mua mà giữa tiểu thương với người mua mà giữa tiểu thương với người mua mà giữa tiểu thương với người mua mà giữa tiểu thương với người mua mà giữa tiểu thương với người mua mà giữa tiểu thương với người mua mà giữa tiểu thương với người mua mà giữa tiểu thương với người mua mà giữa tiểu thương với người mua mà giữa tiểu thương với người mua